Để cơ thể kịp thích ứng. Để đề phòng sốc nhiệt khi đi ô tô, trước khi lên xe, hãy hạ kính và dùng tay đóng mở cửa 5 cho đến 7 lần để tạo áp lực đẩy không khí nóng ra ngoài.
Nếu đang có nhiều mồ hôi, cần lau khô và chờ người ráo mồ hôi rồi mới bật điều hòa để tránh cảm lạnh.
Không nên bật điều hòa lạnh sâu và gió lớn ngay từ đầu.
Mà cần giảm nhiệt từ từ để cơ thể dần dần thích nghi.
Trước khi dừng xe một vài phút, nên tắt điều hòa và chỉ dùng quạt gió để cơ thể làm quen với nhiệt độ bên ngoài.
Hãy đỗ xe ở nơi có bóng râm mát hoặc sử dụng bạt chống nắng phủ lên xe.
Có thể phủ khăn lên các bộ phận hấp thụ nhiệt như vô lăng, ghế da để giảm nóng trong xe.
Nếu không có điều kiện lắp đặt điều hòa, có thể sử dụng một chậu nước đá đặt trước quạt để cho nhà mát mẻ hơn.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé